Lãnh đạo Công đảng Anh ông Keir Starmer đã đề nghị tổ chức tổng tuyển cử ngay lập tức sau khi Thủ tướng Anh Liz Truss thông báo từ chức.
Trước đó vào ngày hôm qua, bà Truss đã tuyên bố từ chức, đồng thời cho biết việc bầu chọn người thay thế bà sẽ diễn ra trong tuần tới.
Và bà sẽ tiếp tục đảm nhận cương vị này cho đến khi có người kế nhiệm.
Với thời gian cầm quyền chỉ 6 tuần, bà Truss là thủ tướng tại vị trong thời gian ngắn nhất trong lịch sử Vương quốc Anh.
Ủy ban 1922 của Đảng Bảo thủ Anh, cơ quan giám sát việc bầu lãnh đạo đảng, thông báo việc bầu chọn người thay thế bà Liz Truss.
Làm chủ tịch đảng bảo thủ và thủ tướng mới sẽ phải hoàn tất trước ngày 28 tháng 10.
Tức là trước khi công bố báo cáo tài chính vào ngày 31 tháng 10 tới.
Trong phản ứng của mình, Tổng thống Pháp cho biết điều quan trọng là Vương quốc Anh cần phải ổn định càng sớm càng tốt.
Trong khi đó, Nhà Trắng nói rằng Mỹ sẽ duy trì quan hệ mật thiết với bất cứ người nào lên kế nhiệm bà Liz Truss.